Tình trạng khô nóng kéo dài khiến cho mực nước tại các sông, hồ, đập trên địa bàn tỉnh Quảng Trị xuống thấp kỷ lục.
Tại thành phố Đông Hà, gần 10.000 hộ dân đang ở trong tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Với tình hình nắng nóng như hiện nay, việc mất nước sẽ còn kéo dài và nghiêm trọng hơn.
Sẽ ảnh hưởng lớn đến đời sống và sản xuất của người dân.
Nhà máy nước Tân Lương lấy nước từ sông Vĩnh Phước để cung cấp cho gần 30.000 hộ dân tại thành phố Đông Hà.
Thế nhưng đến thời điểm này, mực nước trên sông đã tiệm cận mực nước chết.
Nếu mực nước trên sông Vĩnh Phước xuống thêm 50 cm nữa thì trạm bơm sẽ phải ngừng hoạt động.
Khoảng một tháng nay, cuộc sống của hàng nghìn hộ dân tại thành phố Đông Hà bị đảo lộn và bị cắt nước sinh hoạt liên tục.
Các hộ sống ở khu vực cao thường xuyên bị cắt nước luân phiên.
Trước tình hình trên, công ty cổ phần nước sạch Quảng Trị đang huy động 100% nhân lực tiến hành nạo vét.
Khơi thông dòng chảy, đắp đập ở hạ lưu để giữ nước.
Công ty cũng đã dừng việc cấp nước cho sản xuất nông nghiệp và ưu tiên cung cấp nước sinh hoạt cho các khu vực có bệnh viện, trường học.
Chúng tôi đã triển khai các phương án ngay từ đầu năm.
Thứ nhất là duy tu bảo dưỡng máy móc.
Và đầu tư các công trình hạ tầng cấp nước.
Chúng tôi đã đầu tư một cái đập tràn chặn dòng sông Vĩnh Phước với cái giá trị đầu tư khoảng hơn 7 tỷ đồng.
Tuy nhiên thì hiện nay thì nước sông vẫn đang ở mức rất là cạn kiệt và chưa đủ khai thác hết công suất của nhà máy.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã cho xả hồ thủy lợi Ái Tử để bổ sung nước cho sông Vĩnh Phước.
Tuy nhiên, do nắng hạn kèm theo gió Tây Nam thổi mạnh nên lượng nước bốc hơi nhanh.
Theo dự báo, nếu khoảng 10 đến 15 ngày nữa không có.
Mưa, nguy cơ thiếu nước sinh hoạt trầm trọng tại thành phố Đông Hà sẽ xảy ra trên diện rộng.